Thưa quý vị, Nghị định 46 bắt đầu có hiệu lực từ ngày hôm nay, mùng 1 tháng 8 năm 2016.
Theo nghị định này thì sáng nay, Công an thành phố Hà Nội đồng loạt triển khai tổng kiểm tra, xử lý vi phạm liên quan đến mũ bảo hiểm.
Và Nghị định 46 về quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông, đường bộ và đường sắt.
Theo đó, cảnh sát giao thông thành phố tăng cường tuần lưu, đứng chốt tại một số nút giao thông trọng điểm để kiểm tra xử phạt.
Đối với những trường hợp điều khiển xe mô tô, xe máy điện, xe đạp điện không đội mũ bảo hiểm, vượt đèn đỏ.
Tại ngã tư Phạm Hùng Tôn Thất Thuyết, trong sáng nay đã có hơn 100 trường hợp vi phạm lỗi không đội mũ bảo hiểm, không cài quai mũ đúng cách.
Chúng tôi cũng đã tổ chức triển khai cái kế hoạch 204 của Giám đốc Công an thành phố Hà Nội.
Về tổng kiểm tra các cái phương tiện, người điều khiển phương tiện, xe mô tô, xe gắn máy, xe đạp điện, xe mô tô điện.
Khi tham gia giao thông không đội mũ bảo hiểm và không khi đội mũ bảo hiểm mà không cài quai.
Đặc biệt tập trung vào các đối tượng thanh niên đèo 3, đèo 4, lạc lãnh đánh võng.
Hoặc là cố tình vi phạm luật lệ giao thông, hoặc cố tình không chấp hành, gây cản trở giao thông.
Thì đều được các lực lượng của toàn công an thành phố Hà Nội.
Xử lý nghiêm các cái lỗi vi phạm trong kế hoạch 204 của giám đốc Công an thành phố về tổng kiểm tra các cái vi phạm.
Theo ghi nhận, trong ngày đầu ra quân xử lý thì hầu hết người dân đều nắm được rõ những nội dung của Nghị định 46.
Và đều bày tỏ ý kiến ủng hộ những quy định trong nghị định này. Trong ngày hôm nay, những nỗ
Vi phạm khác sẽ chỉ bị nhắc nhở, chưa xử phạt. Riêng những vi phạm liên quan đến mũ bảo hiểm sẽ bị xử lý theo đúng quy định. Không đội mũ bảo hiểm mà cũng không mang giấy tờ gì. Lần sau bọn em sẽ đầy đủ, chấp hành luật giao thông đầy đủ. Rất là không đội mũ là sai, nhưng mà vì lý do là giờ xe nó.
riêng những vi phạm liên quan đến những bảo hiểm sẽ bị xử lý theo đúng quy định
Tại Hà Nội, cùng với lực lượng cảnh sát giao thông.
Lực lượng cảnh sát cơ động được tăng cường và tổ chức tuần tra khắp các tuyến phố 24 trên 24 giờ.
Để phát hiện và xử lý vi phạm giao thông, đặc biệt tập trung vào các đối tượng ngổ ngáo có hành vi lạng lách, đánh võng. Qua kiểm tra thực tế trên đường.
Tôi cũng ra thì thứ nhất là thấy một anh em là làm rất là đúng theo quy trình và quy định của pháp luật. Tất cả những người nào mà vi phạm không đội mũ bảo hiểm thì anh em đã dừng lại và có những cái động thái là nhất là chào và phân tích nói rõ là anh chị vi phạm những trường hợp này. Thế thì và sau đó là sẽ xử lý theo đúng thẩm quyền. Trước tình trạng người tham gia giao thông và số vụ tai nạn giao thông ngày càng tăng như hiện nay.
Thì sự ra đời của Nghị định 46 cũng như sự vào cuộc tích cực của lực lượng chức năng như hiện nay.
Sẽ phần nào tạo sự răn đe và nâng cao ý thức cho người dân khi tham gia giao thông.